Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết không có ca mắc COVID-19 nào vào sáng ngày hôm nay, ngày 5 tháng 2.
Như vậy là kể từ ngày 27 tháng 1 đến nay thì đây là lần đầu tiên sau 12 giờ liên tục Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Cụ thể như sau, đó là tính đến 6 giờ ngày hôm nay, mùng 5 tháng 2, Việt Nam có tổng cộng là 1.068 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó, số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 375 ca.
Và theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến thời điểm này thì nước ta đã chữa khỏi cho 1.465 bệnh nhân COVID-19.
Và trong một diễn biến khác thì sau khi xuất hiện ca mắc COVID-19 sinh sống tại tòa chung cư Sky City Tower.
Láng Hạ, thì lực lượng chức năng quận Đống Đa đã phong tỏa và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm xuyên đêm cho toàn bộ cư dân sống tại đây.
Thưa quý vị, Gia Lai cơ bản kiểm soát được dịch bệnh COVID-19.
Đó là thông tin trong cuộc họp trực tuyến của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam với Bộ Y tế và tỉnh Gia Lai.
Về công tác phòng chống dịch bệnh trong giai đoạn hiện nay.
Cuộc họp diễn ra vào chiều tối qua ngày 4 tháng 2 tại trụ sở chính phủ.
Báo cáo về tình hình phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Gia Lai cho biết tất cả các ca F0 đều liên quan đến hai ổ dịch ở Treo Reo và xã Ia Chốc, huyện Iapa.
Tính đến 17 h ngày 4 tháng 2, ghi nhận thêm 4 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều là ca F1 đang cách ly tập trung, không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Đến nay, Gia Lai ghi nhận tổng số 18 ca, ngoài ra 5 ca nghi ngờ mắc COVID-19 đang được theo dõi và xét nghiệm lại.
Đến nay, Viện Pasteur Nha Trang và Viện Pasteur Tp Hcm.
Hỗ trợ 3 hệ thống xét nghiệm để tăng tốc xét nghiệm và khẩn trương truy vết các ca liên quan.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng cử Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Bạch Mai vào hỗ trợ chẩn đoán, điều trị. Chúng tôi đang rất là lo lắng là hiện nay là cái nguồn lây nhiễm này bây giờ các nơi nó về qua các đường hàng không, thì chúng tôi cũng đã có cái trao đổi rất là chặt chẽ với cảng hàng không của Pleiku để đảm bảo rằng cái công tác kiểm dịch thì nó tốt hơn, và cảng hàng không Pleiku cũng đang.
Phát biểu chỉ đạo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết, việc nâng cao năng lực xét nghiệm và điều trị sẵn sàng không chỉ cho Gia Lai.
Mà còn chuẩn bị cho các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên trong phòng chống dịch COVID-19.
Qua thực tiễn Gia Lai thì mình thấy đấy, rõ ràng là cái năng lực xét nghiệm và truy vết là rất quan trọng.
Cho nên là Gia Lai mình làm cái này xong thì tôi đề nghị anh Cường là quan tâm để cái năng lực xét nghiệm.
Tất cả các thứ của Gia Lai luôn sẵn sàng không chỉ cho Gia Lai mà cho cả các cái tỉnh trong khu vực.
Thông tin về tình hình dịch bệnh tại Hải Dương, Quảng Ninh, Hà Nội, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Đến giờ phút này, dịch bệnh cơ bản đã được khống chế. Với sự nỗ lực của các địa phương, hy vọng đến trước Tết, người dân sẽ đón Tết bình yên.
Còn vào tối ngày 4 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Tuy cũng phát thông báo.
Thôi áp dụng việc hạn chế đi lại.
Không ra khỏi căn hộ tại tòa nhà T6, khu đô thị Vinhome Times City kể từ 21 h ngày bốn tháng 2, ngoại trừ tầng 12A tòa nhà T6.
Tòa nhà có 27 tầng, như vậy với thông báo này thì 26 tầng đã gỡ cách ly.
Và cùng ngày, thì Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng đã ra quyết định số 353 về việc thiết lập khu vực cách ly y tế đối với tầng 12A, tòa nhà T6, khu đô thị Times City, 458 Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và theo đó thì Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng quyết định.
Cách ly y tế đối với tầng 12A tòa nhà T6 khu đô thị Times City. Thời gian sẽ là từ 21 giờ ngày 4 tháng 2 năm 2021.
Và đối tượng cách ly là các trường hợp tiếp xúc gần với người tiếp xúc gần với ca bệnh dương tính COVID-19, chính là bệnh nhân.
Người dân ở ngoài ổ dịch về quê ăn Tết bình thường.
Và đây là khẳng định của Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Trước nhu cầu về quê ăn Tết rất lớn của người dân trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Đã diễn biến phức tạp.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên nhấn mạnh.
Người từ ổ dịch ở địa phương này đi đến địa phương khác buộc phải khai báo y tế, sàng lọc và theo dõi sức khỏe.
Còn lại những địa điểm khác được về quê bình thường.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên giải thích.
Ổ dịch hay vùng dịch, điểm dịch có thể là một cụm dân cư, khu trung cư, ngõ phố, khu phố, thôn bản xã.
Hoặc rộng hơn là thành phố.
Những nơi đã được chính quyền địa phương quyết định phong tỏa mới được coi là ổ dịch. Cụ thể như thành.
Phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, sân bay Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh, 11 khu vực ở Hà Nội.
Như ngõ 86 phố Duy Tân, phường Dịch Vọng Hậu, thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Được coi là các ổ dịch bởi đang bị phong tỏa.
Những nơi khác ngoài các địa điểm này mà không có ca bệnh thì không được coi là ổ dịch.
Ngoài ra thì trong các ổ dịch, cơ quan chức năng sẽ phân loại các F1 là phải cách ly tập trung.
F2 cách ly tại nhà, F3, F4 và các trường hợp khác có được ra ngoài khu vực phong tỏa hay không.
Sẽ do chính quyền địa phương quyết định.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đang tạm giữ 4 đối tượng.
Là Nguyễn Hữu Đắng, Bùi Văn Hiếu, Nguyễn Phúc Long và Nguyễn Phong Thuận.
Cùng chú tại thành phố Mỹ Tho vì hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước vào cuối năm 2020, bốn đối tượng này đã cùng một số đối tượng khác.
Đến nhà ông Trần Hoài Đô ở ấp Đông, xã Long Định, huyện Châu Thành giải quyết mâu thuẫn.
Bốn đối tượng đã sử dụng.
Hung khí đánh ông Đô gây thương tích 17%.
Đối tượng Nguyễn Phúc Long thừa nhận là người trực tiếp chém ông Đô.
Sau khi điều tra xác định mức độ vi phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Đã khởi tố vụ án, tạm giam các đối tượng để tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý.
Một đối tượng tự xưng là cán bộ công an yêu cầu cài đặt phần mềm gián điệp mạo danh Bộ Công an.
Qua đó chiếm đoạt của người phụ nữ hơn 6 tỷ đồng.
Vụ việc vừa xảy ra tại địa bàn quận Đống Đa, Hà Nội.
Thủ đoạn này của tội phạm không mới.
Thế nhưng thời gian gần đây, chúng đã có sự biến tướng tinh vi.
Khi yêu cầu nạn nhân tải app mang tên là Bộ Công an.
Thế nhưng thực chất là phần mềm gián điệp để lừa đảo, trộm cắp tài sản.
Chiếm đoạt tài sản đặc biệt nguy hiểm.
Trong vụ việc này, các đối tượng đã lừa đảo một cách tinh vi.
Đó là hướng dẫn các nạn nhân tải app giả mạo của Bộ Công an.
Và trong app này thì các thông tin khai báo có cả mã OTP.
Và nạn nhân đã mất cảnh giác khi khai báo các thông tin vào.
Và số tiền bị lừa đảo, bị chiếm đoạt lên tới hơn 6 tỷ đồng.
Bắt đầu từ các cuộc điện thoại tự xưng là cơ quan công an.
Đối tượng thông báo người phụ nữ này có liên quan đến đường dây tội phạm ma túy.
Và yêu cầu chị kê khai số tiền trong các tài khoản ngân hàng.
Sau đó lấy lý do nhằm bảo mật thông tin tài khoản.
Đối tượng yêu cầu chị tải và cài đặt app có tên VN.
Mạo danh Bộ Công an, có hình ảnh hiển thị công an hiệu.
Quá hoảng sợ trước những lời đe dọa.
Người phụ nữ này đã tải app theo hướng dẫn.
và khai toàn bộ thông tin cá nhân.
Trong đó có cả mã OTP tài khoản ngân hàng.
của android tải phần mềm vn tám mươi bốn
sau đó chỉ dẫn của đối tượng điền thông tin cá nhân

Tượng điền thông tin cá nhân và số tài khoản ngân hàng và password mã OTP. Bản thân tôi thì cũng nghĩ là cái tiền đấy thì nghĩ là vẫn ở trong cái tài khoản của tôi. Tại vì tôi chuyển vào cái tài khoản của tôi thì nghĩ là chứng minh thì nó vẫn ở trong đấy.
Như vậy, chỉ sau vài cuộc điện thoại với chiêu trò thủ đoạn đe dọa.
Gây áp lực với nạn nhân, buộc nạn nhân phải làm theo hướng dẫn của chúng.
Và khi nạn nhân thực hiện xong các thao tác khai báo thông tin cá nhân.
Vào phần mềm gián điệp mạo danh Bộ Công an.
Thì chúng đã rút sạch số tiền hơn 6 tỷ đồng trong tài khoản của người phụ nữ này.
Thông qua cái vụ việc này cũng như là các cái cảnh báo, rất nhiều các cảnh báo khác.
Người dân là khi mà có những các cái cuộc gọi điện thoại đến.
Mà liên quan đến các cái lời đe dọa, mà liên quan đến các cái vụ án hình sự.
Và yêu cầu là kiểm tra tài khoản.
Thì đề nghị là người dân phải đến cơ quan công an gần nhất để trình báo.
Và thứ hai nữa là cũng cần hết sức thận trọng.
Trong việc mà truy cập các cái phần.

Cung cấp các thông tin cá nhân.
Cũng như các địa chỉ mail, số điện thoại.
Cũng như các tài khoản cá nhân.
Và mã OTP.
Của bản thân mình đã đăng ký tại các.
Cho những người lạ.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy.
Diễn biến phức tạp của tội phạm trên không gian mạng.
Và về phía người dân vẫn còn tình trạng.
Mất cảnh giác, thiếu kỹ năng bảo mật.
Thông tin cá nhân.
Quý vị thân mến, một lần nữa chúng tôi xin được khẳng định.
Bộ Công an thì chưa xây dựng triển khai.
App trên điện thoại thông minh.
Trang thông tin chính thức của Bộ Công an là.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Chỉ sử dụng hai tên miền chính thức là.
Mọi tên miền khác nhân danh Bộ Công an.
Đều là giả mạo.
Qua vụ việc này thì người dân cần nâng cao cảnh giác.
Trước thủ đoạn lừa đảo mới của tội phạm mạng.
Tuyệt đối không cung cấp các thông tin cá nhân.
Đặc biệt là các thông tin về.
Số thẻ căn cước, tài khoản ngân hàng.
Mã OTP thông qua các đường link.
Hay phần mềm tải về điện thoại.
Hoặc máy tính.